Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ngân hàng Thế giới, cơ quan nhận ủy thác của Quỹ đối tác carbon trong lâm nghiệp.
Đã ký kết thỏa thuận chi trả giảm phát thải vùng Bắc Trung Bộ.
Việt Nam là quốc gia đầu tiên ở châu Á Thái Bình Dương và là quốc gia thứ năm trên toàn cầu ký thỏa thuận chi trả giảm phát thải.
Đây là công cụ nhằm khuyến khích quản lý đất đai bền vững ở quy mô lớn, tạo ra nguồn tài chính cho các hoạt động bảo vệ rừng.
Và nâng cao thu nhập cho chủ rừng, đồng thời hướng tới hình thành thị trường tín chỉ giảm phát thải trong nước và quốc tế.
Vùng Bắc Trung Bộ được lựa chọn để thực hiện vì tầm quan trọng đặc biệt về đa dạng sinh học và tình hình kinh tế xã hội.
Toàn vùng có tổng diện tích tự nhiên khoảng 5,1 triệu hectare, chiếm 16% diện tích đất của cả nước.
Tỷ lệ che phủ của rừng năm 2019 đạt gần 58%.